Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La cho biết ngày 16 tháng 9 tới đây sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Theo kế hoạch thì phiên tòa xét xử vụ án sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Tám bị cáo được đưa ra xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Các đối tượng này đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao với động cơ vụ lợi và động cơ cá nhân.
Cấu kết với nhau thực hiện hành vi rút bài thi trắc nghiệm, sửa, nâng điểm, in khóa phách vòng 1, vòng 2 để nâng điểm cho 44 thí sinh.